Sáng nay ngày 21 tháng 1, tại trường Đại học Văn Hiến, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình Chủ nhật đỏ Ngày hội hiến máu tình nguyện năm 2018 thu hút nhiều cán bộ giáo viên.
Sinh viên và tình nguyện viên trên địa bàn thành phố tham gia đóng góp, chia sẻ những đơn vị máu quý giá.
Góp phần khắc phục tình trạng thiếu máu, phục vụ điều trị dịp trước và trong Tết Nguyên đán 2024.
Có mặt từ rất sớm để tham gia ngày hội hiến máu tình nguyện tại Đại học Văn Hiến.
Một nữ sinh viên của trường cho biết, bạn đã tham gia đồng hành cùng chương trình 3 năm rồi.
Và cảm thấy vui khi chia sẻ những giọt máu của mình nhằm giúp đỡ những người khác.
Ngày hội hiến máu tại thành phố Hồ Chí Minh đã vận động, kêu gọi nhiều nghệ sĩ tham gia chương trình.
Chương trình Chủ nhật đỏ Ngày hội hiến máu tình nguyện năm 2018 do báo Tiền Phong phối hợp với.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương và Trường Đại học Văn Hiến thành phố tổ chức.
Tính đến hết ngày 21 tháng 1, ban tổ chức đã tiếp nhận hơn 1.600 đơn vị máu.
Để tiếp tục sẻ chia cho nhiều bệnh nhân, đặc biệt là các em nhỏ đang rất cần những giọt máu hồng.
Để tiếp tục sự sống và đón một cái Tết Mậu Tuất 2018 tươi vui trọn vẹn.